Sở Y tế Hà Nội đã có tờ trình khẩn gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc hỗ trợ tiền ăn đối với người bị cách ly y tế, cưỡng chế cách ly y tế.
Đối với các trường hợp cơ sở cách ly y tế đã bố trí cung cấp suất ăn cho người bị cách ly, cưỡng chế cách ly thì không thu tiền của người bị cách ly.
Tiền ăn sẽ được ngân sách thành phố bố trí theo thực tế đã phát sinh, tối đa không quá 80.000 đồng một người một ngày.
Trong trường hợp Bộ Quốc phòng, Bộ Công an đã bố trí kinh phí, ngân sách thành phố sẽ không thanh toán, tránh trùng lặp.
Mức hỗ trợ tiền ăn là 80.000 đồng một người một ngày trong thời gian cách ly.
Đối tượng được hưởng là người Việt Nam, người nước ngoài bị áp dụng cách ly, cưỡng chế cách ly tại các cơ sở cách ly y tế.
Nguồn kinh phí chi trả từ nguồn ngân sách địa phương theo phân cấp, cơ sở được giao nhiệm vụ cách ly y tế có trách nhiệm cung cấp bữa ăn cho người bị cách ly.